Số liệu mới nhất của Bảo hiểm xã hội Việt Nam cho biết, đến hết tháng 5 năm 2019, toàn quốc có 84 triệu người tham gia bảo hiểm y tế, đạt tỷ lệ bao phủ 89% dân số.
Tuy nhiên hiện nay vẫn còn 11% dân số tương đương với khoảng 10 triệu người chưa tham gia bảo hiểm y tế.
Những năm qua, việc mở rộng quyền lợi hưởng bảo hiểm y tế giúp cho người có thẻ bảo hiểm y tế tiếp cận tối đa các dịch vụ kỹ thuật y tế tiên tiến.
Người có thẻ bảo hiểm y tế khi đi khám chữa bệnh đúng tuyến được quỹ bảo hiểm y tế chi trả 80% đến 100% chi phí khám chữa bệnh.
Tuy nhiên, vẫn còn khoảng 10 triệu người dân vẫn chưa tham gia bảo hiểm y tế, chủ yếu do nguyên nhân khó khăn về kinh tế.
Nhằm hướng tới thực hiện có hiệu quả mục tiêu bảo hiểm y tế toàn dân, từ tháng 6 đến tháng 12 năm nay, Bảo hiểm xã hội Việt Nam tổ chức chương trình.
Hỗ trợ mua, tặng thẻ bảo hiểm y tế cho người có hoàn cảnh khó khăn và giúp đỡ bệnh nhân nghèo tại 8 tỉnh thành phố đại diện cho các vùng miền của đất nước.
Hoạt động này dự kiến hỗ trợ mua tặng khoảng 2.400 đối tượng khó khăn.
Nguồn kinh phí này có được từ sự đóng góp của cán bộ, công chức, viên chức, người lao động trong hệ thống bảo hiểm xã hội Việt Nam và sự hỗ trợ của các cá nhân, tổ chức, doanh nghiệp.